Chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, đi lễ bái tại các địa điểm đình, đền, chùa.
Trong các dịp lễ Tết là truyền thống và là nét đẹp trong văn hóa tín ngưỡng tâm linh của người Việt.
Tuy nhiên, trong thực tế đã ghi nhận không ít những vụ cháy xảy ra.
Mà nguyên nhân chính là do việc thắp hương thờ cúng, đốt vàng mã.
Việc lực lượng công an cơ sở tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Phòng ngừa nguy cơ cháy nổ tại các di tích cơ sở văn hóa tâm linh.
Thời điểm hiện nay là đặc biệt cần thiết khi mà Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy, tai nạn, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Tại địa bàn phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
mười tám h chiều ngày một
10 tháng 1, cháy xảy ra và lan rộng trên núi Cô Tiên.
Xe chữa cháy và hơn 100 người từ các lực lượng được huy động đến hiện trường.
Dập tắt đám cháy, phát danh ngăn cháy lan.
Do đêm tối thời tiết hanh khô, địa hình núi Cô Tiên khá phức tạp.
Nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã đưa tổng cộng 25 người cắm trại qua đêm.
Trên núi Cô Tiên xuống an toàn.
Trước đó vào đầu năm 2018, núi Cô Tiên cũng từng xảy ra hỏa hoạn kéo dài nhiều giờ.
Căn nhà 3 tầng nằm trong hẻm ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh xảy ra hỏa hoạn.
Vào lúc rạng sáng ngày 10 tháng 1 khiến một thanh niên tử vong.
Ba người thoát nạn nhờ leo qua ban công nhà hàng xóm.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy khẩn trương.
Có mặt tại hiện trường ngăn cháy lan sang khu dân cư.
Vụ cháy lớn trên sông Ca Long đoạn thuộc phường Ninh Dương.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã thiêu rụi ba tàu gỗ đang neo đậu.
Các tàu gỗ bị cháy thuộc loại tàu chở khách du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Mới được đưa về cảng Phương Oanh chờ hoán cải sang chức năng khác.
Do tàu làm bằng gỗ nên lửa bùng phát mạnh, công tác dập lửa gặp khó khăn.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định có thể do chập điện và cháy dầu lan.
Thưa quý vị và các bạn, các di tích đình đền chùa luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Vào thời điểm cuối năm và đầu xuân năm mới, lượng người dân đi lễ.
Rất lớn, do đó hoạt động thắp hương, đốt vàng mã tăng cao.
Và chỉ một sơ suất nhỏ là có thể gây cháy lớn.
Những vụ cháy đình, đền, chùa luôn để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Bởi đây đều là những công trình có ý nghĩa về giá trị lịch sử văn hóa.
Chính vì vậy, mỗi vụ cháy đều để lại những bài học đắt giá với ban quản lý.
Với lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở và mỗi người dân.
Phủ Tây Hồ, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội. Khu vực hóa vàng.
Một trong những nơi tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao nhất tại các di tích đền chùa.
Bố trí ở một vị trí riêng biệt như thế này có thể giảm thiểu nguy cơ cháy lớn.
Cháy lan sau khi sự cố phát sinh.
Tuy nhiên, qua công tác rà soát kiểm tra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng yêu cầu ban quản lý cắt cử người trông coi thường xuyên ở khu vực này.
Kịp thời nhắc nhở khi người dân không tuân thủ đúng vị trí khi hóa vàng.
Hạn chế đến mức thấp nhất những nguyên nhân có thể trực tiếp dẫn đến cháy nổ.
Dịp Tết này thì số lượng khách sẽ tăng đột biến rất là nhiều.
Thập phương đều đổ về đây để vào lễ ở phủ Tây Hồ của mình.
Thì các bác cũng phải thường xuyên cử người trông coi khu vực đốt vàng mã.
Đến khi nào mà tắt rồi thì mới thôi.
Đấy, rồi là định kỳ hàng tuần thì cũng cho vận hành máy bơm chữa cháy.
Để làm sao đảm bảo an toàn.
Máy bơm hoạt động và kiểm tra.
Xăng ở trong bình, rồi lăng vòi kiểm tra xem có bục rách.
Rồi kiểm tra các phương tiện chữa cháy ban đầu.
Là khu vực tập trung đông người, đặc biệt là vào dịp Tết Nguyên đán, mùa lễ hội.
Theo ban quản lý di tích, vào dịp lễ Tết cao điểm.
Lượng người tập trung lễ bái tại phủ Tây Hồ có thể lên tới hơn 10.000 người.
Bởi vậy, việc chủ động các phương án chữa cháy.
Hướng dẫn thoát nạn cho người dân nếu có sự cố xảy ra đặc biệt được quan tâm.
Và đây cũng là khó khăn lớn nhất của ban quản lý.
Ban quản lý di tích ngoài việc sẵn sàng nguồn nước, các phương tiện phục vụ chữa cháy.
Cũng cần có các phương án cứu nạn cứu hộ, xử lý tình huống khẩn cấp sát thực tế và địa hình. Trong cái khu mà vực nội tự của phủ thì cái dãy kiosk mà bán hàng trong này thì chúng tôi cũng thường xuyên.

dãy ốt của các hộ kinh doanh trong khuôn viên của phủ tây hồ
đây cũng được đánh giá là một trong những khu vực tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao nhất

Khi mặt hàng kinh doanh chủ yếu là vàng mã.
Việc sử dụng câu mắc các thiết bị điện cũng đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy rà soát, kiểm tra và hướng dẫn khắc phục.
Vàng mã là đồ rất là dễ cháy này.
Các cô là khi mà sắp xếp để vàng mã thì phải tránh xa các cái khu để dây điện, ổ điện.
Và đặc biệt là khi mà mình không, khi mà đóng cửa không bán hàng nữa thì phải ngắt hết các thiết bị điện.
Ở đây các cô cũng phải lên trang bị lấy 2 đến 3 bình chữa cháy.
Để làm sao để không may xảy ra sự cố thì mình có cái phương tiện chữa cháy ban đầu để xử lý ngay tại chỗ.
Chúng tôi trước khi đi về là rút hết cả nguồn điện đi ra, không để cái gì cả.
Không cắm ổ điện là biết gì đâu.
Hết cả ra chứ không để.
Vừa kiểm tra vừa lồng ghép công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức phù hợp sáng tạo.
Lực lượng công an cơ sở tiếp tục hướng dẫn người dân nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa cháy nổ.
Tại khu dân cư lân cận phủ Tây Hồ cũng đã thành lập tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Các lực lượng chữa cháy tại chỗ và người dân đã được tập huấn, thực tập phương án, tuyên truyền trang bị kỹ năng xử lý cháy.
Công an quận Tây Hồ ban hành ra cái quyển sổ tay phòng chống tội phạm và phòng cháy chữa cháy.
Trong cái quyển sổ tay này thì có song ngữ, có nhà xuất bản và có.
QR để bản điện tử.
Chị có thể quét bằng điện thoại thông minh để lấy bản điện tử này cũng được cho nó tiện.
Hoặc nếu không thì chỉ dùng cái bản giấy.
Thì trong này đều có hướng dẫn tất cả những cái cơ bản nhất về công tác phòng chống tội phạm và phòng cháy chữa cháy.
Đây là sổ tay rất cần thiết để chị đọc và hiểu biết thêm về công tác phòng chống tội phạm và phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Ấn vào cái đường link có cái sổ điện tử ấy. Đây chị đấy được rồi.
Rất tiện cho các chủ ki ốt để tập và hướng dẫn để phòng cháy chữa cháy để đảm bảo cho các cửa hàng kinh doanh.
Mỗi năm, cả nước đốt gần 50.000 tấn vàng mã.
Riêng tại Hà Nội tiêu thụ trên 400 tỷ đồng cho phong tục này.
Kéo theo đó là những nguy cơ hỏa hoạn luôn rình rập.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, xác định trước những nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra tại các hộ gia đình, các cơ sở thờ tự.
Xuất phát từ việc.
Thắp hương thờ cúng và đốt vàng mã.
Công an thành phố Hà Nội cũng đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn tới từng khu cụm dân cư, các di tích đền chùa.
Các biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cũng như các phương án chủ động xử lý khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Luôn luôn là cán bộ địa bàn cùng chỉ huy đội phối hợp cùng với cái chính quyền sở tại, công an phường, ủy ban phường xuống trực tiếp vào những nơi thờ tự đấy.
Để hướng dẫn cho chủ của nơi thờ tự, người ta nắm được các quy định về phòng cháy chữa cháy để đảm bảo cái an toàn phòng cháy chữa cháy, kiểm tra bảo dưỡng các trang thiết bị phương tiện.
Toàn bộ cái trang thiết bị này luôn luôn trong trạng thái thường trực, ứng trực tốt nhất.
Và ngoài ra thì tổ chức tuyên truyền huấn luyện cho lực lượng tại chỗ để khi mà có sự việc xảy ra thì mọi người biết cách vận hành xử lý những trang thiết bị ban đầu một cách nhanh chóng và kịp thời nhất.
Ban quản lý.
Của Tây Hồ chúng tôi thì cũng thường xuyên là nhắc nhở khách thập phương, một là không được đốt hương trong cái nơi thờ tự, hai nữa là không có đốt nến ở trong nơi thờ tự.
Cũng thường xuyên kiểm tra các hệ thống phòng cháy, cái báo cháy tự động, đồng thời là kiểm tra các cái bình bọt.
Thì đối với chúng tôi là được duy trì và hàng tháng thì cái bảo, tức là cái bao sái thì chúng tôi cũng kiểm tra và những cái gì mà đã hết hạn thì chúng tôi thay.
Đồng thời là.
Là các cái máy bơm thì chúng tôi là duy trì. Mỗi năm địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra hàng chục vụ cháy do thắp hương thờ cúng.
Không chỉ tại các hộ gia đình mà cháy còn xảy ra tại các đình chùa gây thiệt hại lớn.
Bởi vậy, mỗi người dân du khách khi đến tham quan lễ bái cần có ý thức trong phòng cháy chữa cháy.
Bởi chỉ một chút bất cẩn sơ suất trong các hoạt động diễn ra tại các cơ sở thờ tự có thể gây ra những hậu quả cháy nổ khôn lường.
Từ giờ đến cuối năm là sẽ có rất nhiều dịp.
Ví dụ như là còn ngày rằm này, rồi là đến ngày ông Công ông Táo này, rồi là đêm giao thừa này.
Cho nên là cái nguy cơ xảy cháy nó có thể xảy ra.
Xảy ra ở chỗ là khi mà thắp hương ấy, thì là nhiều chân hương này, thắp thêm cả thuốc lá này, rồi thắp nến này, rồi đèn dầu này, đấy, và cộng thêm cả vàng mã để cùng.
Khi mà người ta thắp hương thì thường là thắp hương và khấn xong đấy thì mọi người có thói quen là đi làm việc khác.
Nhưng mà chúng tôi cũng khuyến cáo là khi mà thông tử cung thì thường xuyên qua lại đó, và nếu có thể thì hãy ở lại đấy để mà giám sát.
Bởi vì khi mà thắp hương người ta hay mở cửa sổ, mở cửa ban công, mở cửa chính, mở cửa phòng thì tạo thành gió lùa, rồi là tạo cơ hội cho các động vật nó có thể bay vào.
Và dẫn đến là vàng mã có thể bay, hương có thể rơi, đèn có thể đổ, nến có thể rơi đổ xuống và cái nguy cơ xảy ra cháy.
Mặc dù không nhiều nhưng đã có những vụ ghi nhận như vậy.
Và khi mà người dân rời khỏi đó thì cái nguy cơ xảy ra rất nhiều.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã chỉ đạo công an các địa phương trực tiếp khuyến cáo, yêu cầu những người đứng đầu các cơ sở thờ tự, cơ sở mà hoạt động tín ngưỡng.
Rồi là những cái người đứng đầu tổ chức các lễ hội tại các khu vực mà có lễ hội sẽ diễn ra phải chấp hành nghiêm các điều kiện an toàn phòng cháy cháy cũng như là điều kiện an toàn về thoát nạn.
Đặc biệt là liên quan đến cái việc kiểm soát.
Nguồn lửa, nguồn nhiệt, kiểm soát hệ thống điện để đảm bảo an toàn trong quá trình diễn ra lễ hội cũng như là quá trình diễn ra cái hoạt động thờ tự.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khuyến cáo người dân khi tham quan lễ bái tại các cơ sở văn hóa tâm linh cần tuân thủ tuyệt đối quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Không thắp hương đốt nến tùy tiện mà chấp hành theo sự hướng dẫn của ban quản lý, hạn chế hóa vàng mã số lượng lớn và khi hóa cần đúng nơi quy định.
Trong mục Bạn nên biết tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hướng dẫn cụ thể các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Từ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an để phòng ngừa cháy nổ, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy có thể gây ra trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.